Đơn vị can thiệp mạch Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á vừa thực hiện can thiệp mạch máu cứu sống bệnh nhân LXH, 45 tuổi, ngụ tại huyện Củ Chi, bị bóc tách động mạch mạc treo tràng trên, thoát nguy kịch hoại tử toàn bộ ruột non, nguy cơ dọa tử vong.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội, vẻ mặt mệt mỏi.
Theo lời kể của bệnh nhân, kể từ 2 ngày trước khi nhập viện, bệnh nhân bị đau bụng dữ dội vùng quanh rốn lan ra sau lưng, nghĩ rằng bị ngộ độc thức ăn.
Ông Hát tự mua thuốc đường ruột về uống tại nhà, nhưng càng uống thì bụng càng đau.
Bệnh nhân đành phải nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á để thăm khám và điều trị.
Được biết, ông Hát hút thuốc lá nhiều năm, gần một gói thuốc một ngày và có tiền căn mắc bệnh tăng huyết áp.
Dựa trên các triệu chứng bệnh, bác sĩ chỉ định chụp CT bụng 160 lát, có thuốc cản quang và ghi nhận bóc tách đoạn gần gốc động mạch mạc treo tràng trên.
Động mạch chính nuôi ruột non và đã hình thành lòng giả kéo dài gần 6 cm, gây hẹp gần 80% dòng máu xuống nuôi ruột non, gây thiếu máu ruột non phía xa.
Ngoài ra, bệnh nhân còn được khẩn trương làm một số kỹ thuật đánh giá chức năng tim mạch, siêu âm Doppler tim, siêu âm bụng tổng quát.
Xét nghiệm đông cầm máu, nhóm máu, chức năng gan thận, xét nghiệm công thức máu đánh giá nhiễm trùng ruột.
Ngay khi có kết quả, ekip bác sĩ đã tổ chức hội chẩn với các khoa lâm sàng liên khoa, qua hội chẩn xác định bệnh nhân mắc một căn bệnh hiếm gặp.
Bóc tách động mạch mạc treo tràng trên, gây triệu chứng thiếu máu nuôi ruột non.
Lúc này hướng điều trị được lựa chọn tối ưu cho bệnh nhân là can thiệp mạch máu.
Đây là kỹ thuật xâm lấn tối thiểu, được thực hiện chỉ với một cây kim xâm nhập vào động mạch cánh tay phải.
Luồn ống thông đến động mạch chỗ bị bóc tách, sau đó đặt stent vào trong lòng mạch, làm bít tắc lòng giả.
Mở rộng lòng mạch bị chèn ép do lòng giả tạo ra bởi bóc tách, tái thông động mạch nuôi ruột non.
Với thủ thuật này chỉ cần gây tê tại chỗ nên bệnh nhân trong và sau quá trình can thiệp hoàn toàn tỉnh táo.
Sau nửa giờ can thiệp điều trị, mạch máu tắc được tái thông hoàn toàn.
Bệnh nhân hết đau bụng và có thể đi lại nhẹ nhàng, tình trạng sức khỏe được cải thiện rõ rệt.
Theo phác đồ, bệnh nhân được chuyển khoa nội tim mạch để tiếp tục theo dõi, chăm sóc.
Điều trị nội khoa ổn định thể trạng, huyết áp, tim mạch và ra viện sau vài ngày lưu trú.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Nam Cao, đơn vị can thiệp mạch.
Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á tp Hcm cho biết.
Thì bệnh nhân nhập viện trong tình trạng thì lúc vào cấp cứu thì bệnh nhân tỉnh, tiếp xúc được.
Nhưng mà vẻ mặt hết sức là mệt mỏi và đau đớn, đau bụng nhiều quanh rốn.
Bệnh nhân đau liên tục dữ dội và nó có cái hướng lan ra sau lưng á.
Thì cái bệnh nhân này thì trước khi nhập viện một ngày.
Bệnh nhân đột ngột xuất hiện đau bụng sau khi mà uống một lon Coca.
Lúc đầu tiên bệnh nhân nghĩ là bị rối loạn tiêu hóa nên là ở nhà theo dõi thôi.
Thế nhưng mà cái cơn đau bụng nó càng ngày càng tăng dần và nó không có thuyên giảm.
Đến lúc bệnh nhân đau dữ dội quá, bệnh nhân phải vô bệnh viện em.
Thực ra thì với một cái đau bụng mà nó chung chung như vậy á.
Nó không có đặc hiệu của riêng bệnh gì á.
Nhưng mà tụi anh có cái dự cảm nó không lành.
Vì bệnh nhân đau bụng liên tục mà đau lại lan ra sau lưng.
Thì tụi anh mới thảo luận nhanh và quyết định cho chụp CT 160 lát có thuốc cản quang á.
Thì tụi anh mới thấy được cái chỗ mà nó bị bóc tách khá dài.
Cái động mạch mạc treo trên nó bóc tách cỡ khoảng dài khoảng 6 cm, gần 6 cm.
Cái động mạch mạc treo ấy thì nó có gồm có hai động mạch.
Là động mạch mạc treo tràng trên và động mạch mạc treo tràng dưới.
Đây là hai cái động mạch mà lớn và là những cái động mạch chính để nuôi toàn bộ cái phần ống tiêu hóa.
Cái phần ruột của mình nhé.
Cái bóc tách động mạch mạc treo á, nó là cái tình trạng.
Cái lớp mà lớp gọi là lớp thành mạch máu bên trong cùng á, lớp nội mạc á.
Nó bị rách ra và làm cho cái máu nó.
Chảy từ trong lòng mạch vào giữa cái lớp trong và lớp giữa tạo thành cái lòng giả.
Cái lòng giả này thì nó có nguy cơ là nó lớn dần và nó kéo dài dần theo cái chiều của cái động mạch.
Vâng. Cái nguyên nhân thì nó bao gồm có cái chuyện là nó bị tổn thương thành mạch do những cái bệnh lý.
Ví dụ như là bệnh xơ vữa mạch máu hoặc là do mình.
Do bệnh nhân hút thuốc lâu năm á.
Thì nó gây tổn thương thành mạch, nó xơ hóa thành mạch.
Và một số trường hợp thì nó là cái hậu quả của một cái tình trạng viêm mạch máu hoặc chấn thương mạch máu.
Để lại xơ hóa rồi tổn thương thành mạch.
Cộng với cái tình trạng bệnh nhân có cái bệnh tăng huyết áp nữa.
Thì vừa là do cái áp lực mạch máu nó lớn, vừa có tổn thương thành mạch.
Nên là nó gây ra cái rách cái lớp đó và nó tạo thành cái lòng giả gọi là bóc tách. Trên.
Y văn thế giới thì người ta cũng.
Mặc dù là bệnh hiếm nhưng mà người ta cũng đã có những cái nghiên cứu và người ta ghi nhận cái bệnh này.
Thì nếu như mà cái bóc tách mà nó nhỏ.
Nó tự, tức là nó tự cầm lại á, nó không có bóc tách tiến triển á.
Thì bệnh nhân không có triệu chứng thì người ta theo dõi và điều trị nội khoa thôi.
Thế nhưng mà một số những cái bóc tách mà nó không có dừng lại.
Nó cứ tiếp tục bóc và hạn chế cái dòng.
Vào lòng chính để xuống nuôi ruột, gây thiếu máu, gây hoại tử ruột.
Thì cộng với một cái nguy cơ khác nữa là cái nguy cơ vỡ mạch máu.
Mà gây chảy máu ồ ạt vào ổ bụng và gây tử vong.
Thì đấy là hai cái hậu quả chính.
Một là cái hoại tử ruột, hoại tử toàn bộ ruột đó.
Tại vì là cái nhánh mạch máu này là cái nhánh chính để nuôi ruột non đó em.
Thứ hai nữa là cái vỡ mạch máu.